Xảy ra không nhiều, có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ ở một vài tỉnh phía nam của khu vực này. Dự báo nhiệt độ đêm nay và ngày mai tại khu vực Nam Bộ là từ 23 đến 33 độ, còn tại Tây Nguyên là 19 đến 30 độ. Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo.